Khi vào có test kháng nguyên âm tính tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày 29 tháng 9, Bệnh viện Việt Đức xét nghiệm PCR trước khi ra viện.
Kết quả nghi ngờ, sau đó CDC Hà Nội khẳng định dương tính COVID-19.
Hiện bệnh viện đã tạm thời phong tỏa tòa nhà D, lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà với khoảng 1.400 người.
CDC Hà Nội cũng ra thông báo tìm người trên địa bàn Hà Nội.
CDC Hà Nội cũng ra thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại tầng 8, nhà D, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tràng Thi, Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội kiến nghị cho xe buýt được hoạt động trở lại từ tháng 10 năm 2021.
Nhưng Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị quán triệt chỉ thị của Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp tục dừng xe buýt.
Sở Giao thông Vận tải ghi nhận và đánh giá cao hiệp hội và các doanh nghiệp đang tham gia cung cấp.
Dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố.
Đã khắc phục khó khăn, chia sẻ, đồng hành trong thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải và thành phố trong công tác phòng chống dịch.
Từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nới lỏng một số dịch vụ và hoạt động xã hội.
Tuy nhiên, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng trong điều kiện hiện nay, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Vẫn đang bố trí người lao động làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50, học sinh sinh viên vẫn đang học trực tuyến.
Công nhân nhiều khu công nghiệp vẫn thực hiện phương án ba tại chỗ, người già, trẻ em hạn chế đi lại để phòng chống dịch.
Nên nhu cầu đi lại bằng phương tiện vận tải hành khách công cộng chưa cao.
Do vậy, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Hiệp hội và các doanh nghiệp quán triệt thực hiện nghiêm chỉ thị số 21.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Theo đó, hoạt động vận tải hành khách công cộng vẫn tiếp tục dừng.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tiếp tục bám sát diễn biến, kết quả phòng chống dịch để tham mưu thành phố.
Từng bước mở lại dịch vụ vận tải hành khách công cộng, đảm bảo phục vụ kịp thời nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và giải quyết khó khăn cho doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An tiếp tục kiểm soát người ra vào, không để người dân tự phát rời khỏi địa phương đến nơi khác.
Thủ tướng nêu chỉ đạo trong công điện gửi các tỉnh thành và các đơn vị liên quan ngày 30 tháng 9.
Theo đó, với sự chi viện của các lực lượng chức năng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã rất nỗ lực, từng bước kiểm soát dịch bệnh, đang điều chỉnh để khôi phục sản xuất và kinh doanh.
Thủ tướng nhấn mạnh, yêu cầu đi lại của người dân từ khu vực tp hcm với các nơi khác là rất lớn và chính đáng.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh ở khu vực này vẫn còn diễn biến phức tạp, với dịch bệnh đã nhiễm sâu trong cộng đồng.
Mặt khác, người dân trong khu vực đã ưu tiên tiêm vaccine mũi 1 nhưng vẫn có thể bị nhiễm virus và lây cho người khác.
Trong khi đó, độ bao phủ vaccine tại các địa phương khác còn thấp.
Nếu dịch bệnh lan rộng sẽ gây quá tải cho hệ thống y tế, ảnh hưởng nghiêm trọng tới tính mạng sức khỏe của nhân dân.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu bốn địa phương khu vực tp hcm tiếp tục thực hiện nghiêm việc kiểm soát người ra vào.
Việc đưa và đón người ra vào khu vực này phải được chính quyền các tỉnh thành liên quan thống nhất, tổ chức an toàn và chu đáo.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An chịu trách nhiệm trước Thủ tướng.
Nếu để người dân tự phát rời khỏi địa phương mình về các tỉnh thành khác ngoài khu vực.
Các địa phương trong cả nước vận động và hỗ trợ cần thiết để người dân ở bốn địa phương nêu trên không tự ý di chuyển về quê.
Phối hợp đưa công nhân, người lao động đã về quê trở lại khu vực tp hcm để khôi phục sản xuất và kinh doanh.
Các tỉnh thành trong khu vực tp hcm thống nhất phương án quản lý người di chuyển trong nội bộ khu vực.
Tạo thuận lợi cho khôi phục sản xuất và kinh doanh.
Trước đó, ngày 28 tháng 9, tại cuộc họp tổ công tác đặc biệt của Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19 với 19 tỉnh thành phía Nam.
Một số tỉnh Tây Nguyên, Nam Trung Bộ, nhiều tỉnh đề xuất người ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Không tự ý rời khỏi địa bàn sau ngày 30 tháng 9.
Thứ trưởng Công an Lê Quốc Hùng cho biết, theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người các tỉnh thành trong cả nước làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Long An, Bình Dương, Đồng Nai, trong đó có 2,1 triệu người có nguyện vọng.
Ủy ban nhân dân tp Hcm công bố phương án nới lỏng giãn cách, thích ứng an toàn với dịch bệnh COVID-19.
và phục hồi kinh tế xã hội cho giai đoạn từ mùng 1 tháng 10.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Giao thông Vận tải cho phép xe buýt trên địa bàn hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh công bố đến nay đã có 11 quận huyện kiểm soát được dịch COVID-19.
Cụ thể là quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè, quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận 1 và quận 3.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết, tỉnh đã ghi nhận thêm 36 trường hợp mắc COVID-19.
Các bệnh nhân này đều được phát hiện tại khu cách ly hoặc khu vực đã phong tỏa.
Sau ngày 30 tháng 9, Bình Dương sẽ nới lỏng giãn cách xã hội, dỡ bỏ các chốt kiểm soát, chỉ giữ lại chốt giáp ranh giữa các tỉnh, thành phố.
Nhiều ngành nghề kinh doanh cũng được phép hoạt động trở lại.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết ghi nhận thêm 3 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có 2 ca được phát hiện thông qua xét nghiệm cộng đồng vẫn chưa rõ nguồn lây.
Ngay sau khi phát hiện 11 người liên quan trong một gia đình tại thị xã Cửa Lò, Nghệ An dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành họp khẩn ngay trong đêm để khoanh vùng dập dịch.
Ba người ở Thanh Hóa chạy xe máy 1.500 cây về quê với lý do là kiệt quệ tài chính và muốn cho con cái được nhập học.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ xuất quân lực lượng tuần tra, kiểm soát hỗn hợp.
Tổ công tác đặc biệt 363 nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sau thời gian nới lỏng giãn cách xã hội.
Sau 30 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không mở cửa ồ ạt tất cả các hoạt động mà mở cửa từng bước và có lộ trình.
Đưa sinh hoạt người dân từng bước về trạng thái bình thường mới, nhưng không phải mọi người đồng loạt ra đường.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh ngày 30 tháng 9 đã đồng ý với ý kiến xin mở cửa trường ở xã Thạnh An.
Nhưng dời ngày đến trường, dự định sớm nhất là ngày 11 tháng 10.
Công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh, người đến sân bay Tân Sơn Nhất ra nước ngoài.
Được tạo điều kiện di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và 5 tỉnh lân cận.
Phường tại hai quận Ninh Kiều và Cái Răng, thành phố Cần Thơ sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 15.
Từ 12 giờ ngày hôm nay, sau hơn 2 tháng áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã được đi tắm biển trở lại.
Khi đi, người dân đều đem theo điện thoại để quét mã QR.
Chấp hành các quy định trong những ngày đầu thành phố Đà Nẵng nới lỏng nhiều hoạt động.
Quảng Nam đang xây dựng phương án trình Thủ tướng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để xin phép được đón khách quốc tế sau thời gian thí điểm tại Phú Quốc.
Đại tá Trần Tiến Đạt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Gần đây có hiện tượng người dân, công nhân lao động trên địa bàn tụ tập đông người để về quê tự phát.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết.
Ông nhận được nhiều phản ánh của người dân nói rằng tại một số chốt kiểm soát COVID-19 có tiêu cực.
Cụ thể là đưa tiền thì cho qua, còn không kiếm đủ chuyện gây khó dễ.